Liên tiếp gây ra 11 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 5 tỷ đồng.
Hai vợ chồng là Phùng Bá Hiền và Bùi Thị Thơm cùng trú tại huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Đã bị công an thành phố Thanh Hóa khởi tố bắt tạm giam.
Để thực hiện các phi vụ lừa đảo, Hiền và Thơm đã tìm mua các xe ô tô không rõ nguồn gốc.
Xe không có giấy tờ pháp lý, đứng tên mua trả góp thế chấp tại ngân hàng.
Hoặc đến các cửa hàng mua bán ô tô, các cơ sở cho thuê ô tô tự lái để thuê xe.
Sau đó làm giả giấy tờ biển kiểm soát mang tên mình để bán hoặc đi cầm cố.
Hiện công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ được 8 xe ô tô cùng nhiều tài liệu, giấy tờ giả.
Đồng thời tiếp tục điều tra các đối tượng liên quan.